Công ty Điện lực Đắk Lắk phối hợp với Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức lớp huấn luyện bồi dưỡng nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho 254 học viên là cán bộ công nhân viên toàn ngành.
Tại lớp huấn luyện, các học viên được thông tin nhanh về một số vụ cháy nổ lớn trong nước và trên địa bàn tỉnh, đồng thời được tiếp thu một số nội dung cơ bản về kiến thức pháp luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kỹ năng phòng chống cháy nổ và biện pháp bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy tại nơi làm việc, nơi tập trung đông người.
Hiện nay, Đắk Lắk đang bước vào mùa khô hạn nên nguy cơ cháy nổ xảy ra là rất cao, đòi hỏi công tác phòng chống cháy nổ và cứu nạn cứu hộ cần được quan tâm đúng mức.
Nhờ thực hiện tốt công tác huấn luyện nghiệp vụ, công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho các cán bộ công nhân viên toàn ngành, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk không xảy ra tai nạn do chập cháy điện.